Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 13 h ngày 27 tháng 8,
Vị trí tâm bão Podun cách đảo Luzon, Philippines khoảng 370 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo bão Podun di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 km.
Khoảng sáng ngày 28 tháng 8 sẽ đi vào Biển Đông.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,4 độ Vĩ Bắc, 117,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông.
Do ảnh hưởng của bão Podun, từ sáng sớm 28 tháng 8.
Ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.